Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh, huyện Quế Võ và xã Đào Viên.
Đã có mặt khẩn trương đưa người gặp nạn đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Đến 2 giờ 30 phút sáng nay, sau khi công tác khám nghiệm được hoàn tất, chiếc xe bị nổ được cẩu đi.
Và ngay lúc này chúng tôi đã kết nối được với phóng viên Ngô Tuấn ANTV Bắc Ninh.
Để cung cấp những tình tiết mới về vụ việc đến thời điểm này.
Xin chào anh Ngô Tuấn ạ.
Thưa anh, anh có thể cho biết là tình hình các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đang được điều trị tại bệnh viện là như thế nào rồi ạ?
Vụ nổ xe khách xảy ra vào đêm hôm qua tại km 16+200 quốc lộ 18 thuộc địa phận thôn Đông Du.
Xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra những vụ hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Tại thời điểm vụ nổ xảy ra thì.
Rất tiếc đã có hai người tử vong tại chỗ.
Người khác bị thương thì đã được chuyển đi các bệnh viện điều trị.
Tính đến thời điểm này thì đã có hai người được chuyển ra bệnh viện Bỏng Trung ương.
Còn 12 người hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Thì qua khám sàng lọc thì đã không ảnh hưởng đến tính mạng.
Như vậy là.
Con số người thương vong còn nhiều hơn so với con số mà Vi Anh vừa cung cấp.
Vậy được biết đây là một vụ nổ xe khách.
Vậy thì hiện trường để lại cho đến thời điểm này như thế nào thưa anh?
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an tỉnh cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã huy động lực lượng.
Tiến hành phong tỏa hiện trường, rà soát bom mìn.
Và tiến hành các bước khám nghiệm hiện trường, điều tra ban đầu theo quy định.
Đến nay thì hiện trường đã được thu dọn.
Giao thông thông suốt.
Và chiếc xe khách được đưa về bãi xe gần công an huyện Quế Võ.
Để tiếp tục khám nghiệm.
Vâng, vậy thì là công tác khắc phục hậu quả.
Đã được lực lượng công an triển khai rất nhanh chóng.
Vậy thì công tác điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Đã được tiến hành như thế nào rồi ạ?
Đến sáng nay thì nhận định bước đầu.
Thì có thể có những dấu hiệu cho thấy.
Có thể có thuốc nổ trên xe.
Thì công an tỉnh đã trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Để cùng khám nghiệm để xác định nguyên nhân vụ nổ.
Và đến nay thì chưa có cái các đồng chí công an, lãnh đạo công an tỉnh.
Và Viện Khoa học Hình sự đang tiến hành họp.
Để xác định các nguyên nhân vụ nổ.
Vâng, xin được cảm ơn anh Ngô Tuấn.
Và chúng tôi vẫn rất mong chờ những tín hiệu khả quan.
Về tình hình sức khỏe của các nạn nhân.
Cũng như là những thông tin mới nhất về vụ việc mà anh chuyển về.